Và các bạn đang theo dõi trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Vừa rồi là những thông tin chính sẽ có trong bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Còn ngay sau đây là những thông tin chi tiết, xin kính mời quý vị cùng theo dõi.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành quyết định quy định tạm thời biện pháp.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả COVID-19.
Đối với quy định mới dành cho lĩnh vực giao thông vận tải trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng cho phép xe ôm công nghệ được hoạt động trở lại.
Đồng thời có hướng dẫn hoạt động cho tất cả các phương tiện vận tải.
Trong 4 vùng cấp độ dịch COVID-19.
Cụ thể, đối với xe ô tô sử dụng công nghệ có đăng ký.
Phương tiện này được phép hoạt động ở khu vực vùng cấp độ 1.
Nếu đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Với vùng đạt cấp độ 2, loại hình này được hoạt động hạn chế không quá 50.
Số xe của từng đơn vị và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Theo hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Riêng vùng ở cấp độ 3, 4, loại hình này không được hoạt động.
Còn theo quy định, xe ôm truyền thống chỉ hoạt động trở lại.
Khi thành phố Hồ Chí Minh đạt cấp độ 1, đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch.
Theo hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải.
Vùng ở cấp độ 2, 3, 4, xe ôm truyền thống không được hoạt động.
Với vận tải hành khách công cộng đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải.
Quy định hoạt động phải đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín.
Cấp độ 2 được hoạt động khi đáp ứng bộ tiêu chí đánh giá hoạt động.
Giao thông vận tải an toàn trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thực hiện giãn cách người trên phương tiện.
Cấp độ 3 được hoạt động tối đa không quá 50 số chuyến.
Hoặc bố trí không quá 50 số phương tiện.
Hoạt động, trừ xe vận chuyển công nhân viên và chuyên gia.
Xe phục vụ vận chuyển người bệnh, người dân cách ly y tế.
Và các nhiệm vụ khác theo hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải.
Khi hoạt động phải đáp ứng theo bộ tiêu chí đánh giá hoạt động.
Giao thông vận tải an toàn trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đặc biệt, lưu ý việc tuân thủ nguyên tắc 5K.
Và vận chuyển không quá 50 số người trên phương tiện.
Cấp độ 4 buộc dừng hoạt động vận tải khách bằng xe buýt.
Tuyến cố định, xe trung chuyển, vận chuyển khách theo hợp đồng.
Du lịch, vận tải khách thủy nội địa và hàng hải.
Xe taxi, xe dưới 9 chỗ sử dụng hợp đồng điện tử.
Xe vận chuyển công nhân viên và chuyên gia.
Xe phục vụ vận chuyển người bệnh, người dân cách ly y tế.
Đối với vận tải khách đường hàng không và đường sắt.
Được phép hoạt động bình thường ở cấp độ 1.
Ở cấp độ 2, 3, 4 hoạt động hạn chế.
Tất cả hoạt động phải đảm bảo biện pháp phòng chống dịch.
Theo chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Đối với cấp độ 2, phải đảm bảo bộ tiêu chí đánh giá.
Hoạt động giao thông vận tải an toàn.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cấp độ 3 sẽ hoạt động hạn chế có điều kiện.
Theo kế hoạch về số chuyến và tần suất.
Cấp độ 4 sẽ hoạt động hạn chế theo yêu cầu cấp bách, công vụ.
Và các trường hợp đặc biệt khác.
Theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Đối với vùng cấp độ 2, phải hạn chế di chuyển liên tỉnh.
Khi di chuyển phải đáp ứng yêu cầu về tiêm vaccine.
Xét nghiệm và tuân thủ các biện pháp giám sát y tế.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế hoặc tỉnh, thành phố nơi đến.
Dịch ở huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đang ở cấp độ 1.
Tuy nhiên, thông tin về số ca F0 qua test nhanh.
Có đến 77% người dân tự test phát hiện dương tính.
Phát hiện từ doanh nghiệp.
Phát hiện từ khu vực nhà trọ, khu lưu trú của công nhân.
Cụ thể, đa số ca dương tính là công nhân.
Người lao động nhập cư chiếm hơn 70%.
Trên cơ sở các nguồn F phát hiện qua test nhanh.
Huyện đã phân loại để thực hiện cách ly tại nhà.
Với các trường hợp đủ điều kiện.
Đồng thời phát các túi thuốc, túi an sinh.
Các trường hợp không đủ điều kiện sẽ được cách ly tập trung.
Hiện địa phương cách ly tại nhà 6.200 trường hợp.
Để quản lý F tại nhà, huyện đã chỉ đạo thành lập.
Trạm y tế lưu động tại 15 xã thị trấn.
Trừ xã Bình Lợi vì là vùng xanh.
Mỗi trạm y tế lưu động quản lý từ 100 đến 200 ca f.
Có 98 tổ chăm sóc f tại cộng đồng.
Các tổ này phối hợp với trạm y tế lưu động.
Để theo dõi quản lý f tại nhà.
Huyện phối hợp với Hội Thầy Thuốc Trẻ Việt Nam.
Tăng cường lực lượng bác sĩ, nhân viên y tế.
Hỗ trợ thăm khám, hướng dẫn f tại nhà.
Huyện Bình Chánh vẫn duy trì bệnh viện dã chiến.
Điều trị covid mười chín số 1 và hai trường học.
Để thu dung điều trị f có triệu chứng.
Với tổng cộng 1.119 ca.
Tuy nhiên, đến ngày 30 tháng 11 sẽ hoàn tất.
Trả các khu thu dung tại trường học.
Về nhân lực của trạm y tế, còn 7 trạm đang khuyết trưởng trạm.
Ba trạm khuyết phó trưởng trạm.
Do đó, huyện kiến nghị Sở Y tế bổ sung nhân sự.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Theo quy định mới của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ như massage, spa, làm đẹp.
Quán bar, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke.
Được hoạt động tại các địa phương, phường, xã, thị trấn cấp độ 1.
Bảo đảm bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Mới đây, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Đã ký ban hành quyết định số 3400 về quy định tạm thời.
Các biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả.
Dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Theo quy định, các cơ sở kinh doanh dịch vụ như massage, spa.
Làm đẹp, quán bar, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ.
Karaoke được hoạt động tại các phường xã thị trấn cấp độ một.
Đảm bảo bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Người làm việc phải được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Hoặc có giấy xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Đối với cơ sở ăn uống tại chỗ, các phường xã thị trấn cấp độ 1.
Sẽ hoạt động có điều kiện.
Phường xã thị trấn cấp 3 sẽ hoạt động hạn chế có điều kiện.
Tuy nhiên, hiện quy định các hoạt động sẽ thực hiện theo hướng dẫn cụ thể.
Của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Sở Công Thương và Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố.
Đối với bán hàng rong, vé số dạo, phường xã thị trấn cấp độ 1 được hoạt động.
Bảo đảm bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Phường xã thị trấn cấp độ 2 hoạt động hạn chế.
Phường xã thị trấn cấp độ 3 và 4 không được hoạt động.
Những ngày gần đây, xu hướng các ca nhiễm tăng nhanh tại nhiều địa bàn của Hà Nội.
Với nhiều ổ dịch phức tạp.
Trước tình hình đó, Hà Nội đã lập 5 cơ sở thu dung điều trị F0 không triệu chứng.
Và triệu chứng nhẹ ở các quận huyện Long Biên, Mỹ Đức, Hoài Đức, Sóc Sơn và Thanh Trì.
Cụ thể, từ ngày 17 tháng 11, Hà Nội chủ động xây dựng phương án thu dung.
Điều trị người bị nhiễm SARS-CoV-2 với các kịch bản cao theo mô hình tháp ba tầng.
Thí điểm thu dung, điều trị bệnh nhân không triệu chứng và triệu chứng nhẹ f.
Trên địa bàn xã phường thị trấn với phương châm bốn tại chỗ.
Do các quận huyện thị xã thành lập và điều hành theo hướng dẫn chuyên môn của Sở Y tế.
Hà Nội lập 5 cơ sở thu dung điều trị f không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Ở năm quận huyện với tổng cộng 1.150 giường.
Các cơ sở đặt tại Trung tâm Văn hóa Thể thao phường Thạch Bàn, quận Long Biên.
Với quy mô 150 giường.
Trường trung học cơ sở Tiền Yên thuộc huyện Hoài Đức, quy mô 300 giường.
Trường mới xây dựng chưa bàn giao đón học sinh.
Phòng khám đa khoa Minh Phú thuộc huyện Sóc Sơn, quy mô 200 giường.
Trung tâm giáo dục nghề nghiệp giáo dục thường xuyên huyện Thanh Trì quy mô 300 giường.
Trường mầm non Lê Thanh A, xã Lê Thanh, huyện Mỹ Đức, quy mô 200 giường.
Hà Nội cũng mở rộng cơ sở thu dung điều trị người bệnh nhiễm SARS cov 2 không triệu chứng.
Và triệu chứng nhẹ tại các cấp huyện, thị xã sau thời gian thí điểm.
Ra soát và mở rộng các cơ sở thu dung điều trị tại các cơ sở thu dung của thành phố.
Các bệnh viện tuyến huyện và tuyến thành phố.
Bên cạnh đó, Hà Nội cũng huy động các bệnh viện, cơ sở y tế của bộ ngành trung ương.
Các trường đại học, cao đẳng y dược và các cơ sở y tế tư nhân trên địa bàn.
Để tham gia công tác thu dung điều trị người bệnh covid mười chín.
Thành phố cũng rà soát các cơ sở thu dung điều trị, huy động nhân lực y tế.
Bao gồm bác sĩ, sinh viên ngành y, học sinh, y bác sĩ đã nghỉ hưu.
Tham gia công tác phòng chống dịch covid mười chín khi có yêu cầu.
Mới đây, thông tin việc một công ty may mặc ở An Giang.
Có gần 1.000 ca mắc COVID-19, nhưng địa phương vẫn ém thông tin này.
Đã gây hoang mang trong cộng đồng.
Vậy thực hư của thông tin này ra sao? Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Cụ thể, ông Nguyễn Bảo Sinh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho rằng những thông tin đang được chia sẻ.
Trên mạng xã hội về việc một công ty may mặc ở địa phương này.
Có gần 1.000 ca mắc Covid-19 là không chính xác.
Thực tế, vào ngày 12 tháng 11, qua tầm soát, công ty trách nhiệm hữu hạn.
May xuất khẩu Đức Thành 1, gọi tắt là công ty Đức Thành 1.
Ở phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên phát hiện 41 công nhân nghi nhiễm SARS-CoV-2.
Sau đó, công ty Đức Thành 1 đã tổ chức tầm soát tất cả 1.511 công nhân.
Tại doanh nghiệp này thì phát hiện 181 trường hợp nghi nhiễm.
Hầu hết những công nhân này đã được tiêm đủ hai mũi vaccine covid mười chín.
Nhưng một số người chưa đủ 14 ngày.
Sau khi sự việc xảy ra, tổng số 222 công nhân là F được đưa vào 50 phòng còn trống ở khu chung cư của công ty.
Để phối hợp với trung tâm y tế tp Long Xuyên và trạm y tế thuộc phường Mỹ Thới.
Thực hiện điều trị tại chỗ theo quy định.
Số F này thấy nhiều như vậy nhưng không ai có triệu chứng gì.
Đối với hơn 1 công nhân còn lại được xác định là F1.
Nhưng có kết quả xét nghiệm âm tính thì cho tự cách ly tại nhà, ông Nguyễn Bảo Sinh khẳng định.
Theo Phó Chủ tịch Ubnd thành phố Long Xuyên.
Công ty Đức Thành 1 đã làm khá tốt việc chăm lo đời sống cũng như điều trị.
Cho số công nhân F nên sức khỏe của mọi người vẫn đảm bảo.
Riêng khu vực có số công nhân F làm việc đã tạm dừng hoạt động trong 3 ngày để khử khuẩn.
Sau ngày thứ ba, công ty Đức Thành 1 hoạt động sản xuất trở lại.
Nhưng do số công nhân khác vào đảm nhận vì trên thực tế.
Công ty này có hơn 2.200 công nhân làm ở nhiều khâu khác nhau.
Theo thống nhất của Ủy ban nhân dân thành phố Long Xuyên với công ty Đức Thành 1.
Công nhân sẽ xét nghiệm vào ngày thứ bảy trước khi vào khâu sản xuất để bảo đảm phòng ngừa dịch bệnh.
Riêng nguồn lây nhiễm nghi vấn từ một công nhân vừa quay trở lại làm việc theo ca.
Nhưng xét nghiệm ngày thứ hai.
Mới phát hiện nên lây lan cho nhiều người.
Thưa quý vị, sự cố tiêm chủng xảy ra tại trạm y tế xã Yên Sơn.
Huyện Quốc Oai, Hà Nội thời gian vừa qua đã khiến cho nhiều người lo lắng.
Ngay sau khi phát hiện sự cố, các em đã được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn và theo dõi.
Vâng, sau gần 2 tuần theo dõi thì đáng mừng là các bé đều có sức khỏe ổn định.
Ăn, bú, ngủ tốt, chơi ngoan, các phản ứng tiêm, sưng tấy tại chỗ tiêm đều đã hết.
Vừa qua, các chuyên gia của Bệnh viện Nhi Trung ương và Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn Hà Nội.
Đã họp đánh giá lại tình hình sức khỏe của 18 trẻ nhỏ từ 2 đến 6 tháng tuổi.
Ở huyện Quốc Oai, Hà Nội sau sự cố tiêm nhầm vaccine COVID-19.
Theo đó, thời gian qua, trong quá trình theo dõi sức khỏe.
Tám trẻ đã được làm xét nghiệm ba lần vào các mốc thời gian ngày thứ ba, thứ bảy và ngày thứ 10.
Đến nay, sau 2 tuần theo dõi, hiện các cháu đã ổn định sức khỏe.
Ăn, bú, ngủ tốt, chơi ngoan, các phản ứng viêm, sưng tái tại chỗ đều đã hết.
Chỉ có một vài cháu còn rối loạn tiêu hóa, sổ mũi nhẹ, viêm da cơ địa và chàm.
Sau khi xem xét và thảo luận các thông tin về tình trạng lâm sàng của trẻ.
Các chuyên gia thống nhất cần tiếp tục theo dõi sức khỏe của các bé.
Đến ngày thứ 21 sẽ tiến hành xét nghiệm lại, đánh giá tình trạng sức khỏe từng bé.
Sau đó, xin ý kiến hội đồng chuyên môn do Sở Y tế tp Hà Nội lập trước đó.
Để đánh giá về sự cố tiêm nhầm.
Trong tình hình căng thẳng của dịch bệnh COVID-19 đang diễn ra trên địa bàn thành phố.
Việc quét mã QR, khai báo y tế điện tử tại các chợ đầu mối, chợ dân sinh đã trở thành yêu cầu bắt buộc.
Tuy nhiên, việc triển khai dường như chưa nghiêm và nhiều người chưa thấy việc làm này là cần thiết.
Nhằm hạn chế tối đa khả năng lây lan dịch Covid-19 cũng như trợ giúp truy vết cho các ca nhiễm dễ dàng.
Trong giai đoạn bình thường mới, Hà Nội đã đẩy mạnh việc ứng dụng công nghệ.
Nhằm tăng cường giám sát.
Trong đó, việc sử dụng mã QR tại các điểm kinh doanh, cơ sở dịch vụ được triển khai.
Theo đó, tại các chợ đầu mối, cửa hàng tiện lợi, hệ thống siêu thị đều có giải pháp.
Để người đến mua bán, vận chuyển hàng hóa thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Khai báo y tế điện tử bằng hình thức quét mã QR.
Tuy nhiên, tại một số chợ dân sinh lớn như Phùng Khoang thuộc Nam Từ Liêm.
Chợ Hà Đông ở quận Hà Đông, việc khai báo y tế thông qua ứng dụng QR.
Đang thực hiện theo kiểu cho có.
Mặc dù tại cổng ra vào của các chợ này đều có biển báo lớn yêu cầu người dân.
Nghiêm túc thực hiện việc khai báo y tế thông qua mã QR và đảm bảo 5K khi tham gia mua bán.
Thế nhưng nhiều người đi chợ vẫn phớt lờ.
Nếu như việc khai báo bằng giấy khó đảm bảo cập nhật thông tin dịch tễ.
Cũng như khó chủ động phát hiện trường hợp nguy cơ để thực hiện sàng lọc theo quy định.
Thì QR code giúp cho các cơ quan chức năng có thể phân tích, đánh giá tình hình một cách liên tục.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi cho công tác truy vết khi cần thiết.
Vì thế, mỗi đơn vị, người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức phòng chống dịch.
Trong việc thực hiện nghiêm 5K và khai báo y tế mọi lúc mọi nơi khi tới nơi đông người.
Đặc biệt khi tình hình dịch bệnh ở Hà Nội đang trở nên phức tạp trong thời gian gần đây.
Thưa quý vị, trong diễn biến dịch bệnh hết sức phức tạp.
Thời gian qua, mạng lưới thầy thuốc đồng hành đã chăm sóc, sàng lọc 373.096 bệnh nhân COVID-19.
Chiếm đến 42% số F0 cả nước.
Với những nỗ lực không mệt mỏi.
Qua 2 tháng, 10.028 tình nguyện viên là y bác sĩ đã chăm sóc từ xa cho 373.096 bệnh nhân.
Đặc biệt hơn, tại kênh nóng nhận các cuộc gọi cầu cứu của F0 nguy kịch.
Áp lực của những tình nguyện viên này càng lớn.
Sau một tuần đi vào hoạt động, công việc quá tải do khối lượng thông tin bùng nổ.
Dịch bùng phát ngày càng mạnh khiến cho nhiều thành viên có dấu hiệu uể oải, mệt mỏi.
Tiến sĩ bác sĩ Lê Tuấn Thành, Phó Chủ tịch Hội Thầy Thuốc Trẻ Hà Nội.
Ủy viên Ban chấp hành Hội Thầy Thuốc Trẻ Việt Nam chia sẻ.
Một số trường hợp các bác sĩ trẻ ít kinh nghiệm, vì vậy khi gọi điện gặp trường hợp người bệnh đã mất trước đó.
Khiến cho họ bị sốc về tâm lý, không thể tiếp tục công việc của mình.
Các nhóm làm việc thường phải có những buổi nói chuyện giải tỏa áp lực tâm lý cho các bác sĩ.
Mạng lưới thầy thuốc đồng hành có 31 nhóm tổng đài chăm sóc.
Hai nhóm đầu dành cho khu vực thành phố Hồ Chí Minh được mã hóa theo đơn vị quận huyện như 767.
Để trong lúc giao tiếp không lộ thông tin người bệnh.
Trong quá trình đó, mạng lưới cũng nhận các cuộc gọi khẩn cấp từ tổng đài 1022 nhánh 4 chuyển sang.
Đó là những cuộc gọi kêu cứu của người dân được mã hóa y tế khẩn cấp.
Được triển khai bởi Sở Thông tin Truyền thông Tp Hcm theo đề xuất của Thứ trưởng Bùi Thế Duy.
Theo thống kê của Sở Thông tin Truyền thông, nhóm G23 đã hỗ trợ được 9.300 trường hợp F.
Trong đó hơn 1.200 trường hợp nguy kịch được nhóm hỗ trợ đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Trong hoàn cảnh này, kính mong quý vị giữ gìn sức khỏe, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và đảm bảo quy định 5K trong phòng chống dịch.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những đóng góp của quý vị.
Hãy like, subscribe, bấm chuông và theo dõi những video tiếp theo của kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo.